Do ảnh hưởng của mưa lớn kéo dài từ ngày 17 tháng 10, một số xã ở các huyện Hương Khê, Vũ Quang, Hương Sơn, tỉnh Hà Tĩnh đã bị ngập cục bộ và chia cắt.
Một số xã bị ngập lụt nằm ở thượng nguồn sông Ngàn sâu như Lộc Yên, Hương Trạch, Hương Đô, Hương Liên và một số tuyến đường tại Hương Thủy, Hương Đô, Hòa Hải, huyện Hương Khê, nước ngập sâu từ 1 đến 2 mét.
Thông tin từ Ban Quản lý Đầu tư và Xây dựng Thủy lợi 4, bắt đầu từ 1 giờ ngày 18 tháng 10, hồ Ngàn Trươi xả lũ với lưu lượng xả từ 40 m khối một giây đến 840 m khối một giây.
Thời gian xả lũ đến khi hết ảnh hưởng của không khí lạnh kết hợp với giải hội tụ nhiệt đới.
Trước diễn biến phức tạp của thời tiết tại các địa phương, đơn vị, tỉnh Hà Tĩnh đã tiến hành kiểm tra, rà soát tất cả các vị trí có nguy cơ cao về sạt lở đất, lũ quét, thông báo đến tận từng hộ gia đình nằm trong vùng nguy hiểm để chủ động ứng phó khi có lũ xảy ra.